Thưa quý vị, từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng và chữa bệnh liên quan đến hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Sinh năm 1975, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc, thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông.
Nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện có 150 hộp thuốc điều trị covid 19 hiệu Terpin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu.
Đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời.
Khi giao bao bì xong thì còn dư em giữ lại một cái ít đó.
Biết người ta mua cái hàng đó về người ta làm.
Nên em ra chợ em mua cái hàng của Việt Nam về em dán cái tem nó lên.
Mình lột cái tem nó ra, mình lột tem của công ty kia ra rồi mình dán cái tem này lên.
Người nào cần thì họ báo mình.
Anh nói là tôi đặt cho tôi 50-30 chai rồi thì anh mua về cứ dán lên.
Chứ không phải là chủ yếu là xã.
Nhưng mà sao tự nhiên mà người ta biết đến mình mà người ta đi mua cái loại thuốc đó? Tại vì em cũng đi buôn bán hàng dụng cụ lâu rồi.

Cũng qua lại, bạn bè nó qua lại nó biết nó đặt.
Khám xét khẩn cấp tại ba địa điểm là nơi sản xuất, tàng trữ.
Buôn bán thuốc tân dược giả tại các quận Phú Nhuận, Tân Bình, quận 8.
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ, phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Năm kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10.
Do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ, thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín.
460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabotan, 700 hộp F Faragan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, thuốc sương mũi, không có hóa đơn chứng từ.
Từ việc phát hiện khám phá đường dây sản xuất buôn bán thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm đã góp phần ngăn chặn kịp thời.
Việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ một xe tải chở số lượng lớn bánh trung thu nhập lậu với thủ đoạn mới là lợi dụng xe ưu tiên hoạt động trên luồng xanh để vận chuyển hàng lậu.
Hơn 8 tấn bánh trung thu có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài này chưa đủ điều kiện tiêu thụ tại thị trường Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Hợp lệ cho lô hàng và giấy xác nhận công bố chất lượng của cơ quan chức năng.
Xe tải này được cấp phép ưu tiên hoạt động trên luồng xanh thì chỉ được di chuyển trên tuyến quốc lộ 1 từ Lạng Sơn đến Ninh Thuận.
Nhưng tài xế xe tải đã đánh xe lên Lào Cai để bốc hàng lậu. Toàn bộ hơn 200.000 chiếc bánh trung thu đã bị cơ quan chức năng thu giữ để mang đi tiêu hủy.
Dịch Covid-19 bùng phát mạnh trở lại khiến cho nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách.
Doanh nghiệp dừng sản xuất, ngành dệt may hiện đang đối mặt với những khó khăn chưa từng có và dự báo khó có thể đạt được con số xuất khẩu năm 2021 như dự kiến là 39 tỷ đô la Mỹ.
Dịch COVID-19 đang bùng phát ở khu vực phía Nam có thể làm gián đoạn chuỗi cung ứng do các công ty không thể vận chuyển nguyên liệu và thiếu nguồn nhân lực để đảm bảo thời gian giao hàng.
Ngoài ra, việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kinh doanh.
ngoài ra việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kinh doanh
ngoài ra việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài
ngoài ra việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả k
Tại các tỉnh thành phía Nam lại có không ít những bất cập gây khó khăn cho nhiều doanh nghiệp.
Hiện nay thì các ban bộ ban ngành và các địa phương đang tích cực tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Để triển khai linh hoạt các mô hình sản xuất phù hợp.
Chi phí cao trong khi thời gian áp dụng kéo dài, đây là vấn đề gây khó cho hầu hết các doanh nghiệp.
Ở các tỉnh thành phía Nam khi triển khai mô hình ba tại chỗ.
Trong khi đó, điều kiện hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp tại đây cũng rất khác với tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Khi số lượng công nhân lớn đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Khó khăn của chúng tôi đó là không phải tất cả công nhân chịu ở trong nhà máy.
Vì vậy ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi đã phải dành rất nhiều tiền để sắp xếp cho công nhân ở trong nhà máy vì không thể đóng cửa nhà máy.
Còn khách hàng còn đơn hàng, nhưng nếu kéo dài thì sẽ rất khó khăn.
Nếu mà xét test nhanh á, thì là có 250 ngàn, 260 ngàn một lần.
Còn test mà PCR thì 360 mà một tuần phải làm hai lần.
Còn tiền ăn.
Trước chúng ta chỉ lo cho một bữa người lao động.
Bây giờ phải là 3 bữa.
Và bữa phụ để họ có tối mà họ có đói thì họ có cái để mà ăn.
Những cái chi phí đó cũng phát sinh tăng thêm.
Trước những vấn đề tồn tại, bất cập sau một thời gian triển khai tại các tỉnh thành phía Nam.
Hiện nay, Bộ Công Thương và Bộ Y tế đang phối hợp để đưa ra các hướng dẫn.
Quy trình cụ thể trong từng trường hợp.
Nhằm kịp thời xử lý các vướng mắc để hỗ trợ doanh nghiệp duy trì sản xuất.
Sản xuất thì là tốt.
Và phải làm, đó là cái mục tiêu mà Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đề ra.
Nhưng trước hết chúng ta phải chống dịch.
Và chính vì vậy, Bộ Y tế có vai trò hết sức quan trọng trong cái việc.
Đưa ra những cái quy định phù hợp và để có thể vừa chống dịch.
Nhưng chúng ta vẫn có thể tiếp tục được sản xuất.
Thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Y tế để sớm nhất để có thể ban hành.
Cái văn bản mà như tôi đánh giá là cũng hết sức là quan trọng.
Và mang lại hiệu quả thiết thực cho cái việc vừa chống dịch.
Nhưng vẫn đảm bảo được.
Sản xuất công nghiệp và phát triển kinh tế.
Theo công văn mới nhất của Bộ Y tế về việc phòng chống covid mười chín.
Tại cơ sở lao động sản xuất kinh doanh, các địa phương doanh nghiệp.
Được chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo các chuyên gia, việc không ấn định mô hình ba tại chỗ.
Hay một cung đường hai điểm đến ở một địa bàn, một ngành nghề.
Mà để doanh nghiệp chủ động lên phương án và chịu trách nhiệm.
Căn cứ trên các yêu cầu phòng chống dịch chung là phù hợp.
Có thể mở rộng thêm.
Mở rộng thêm những công cụ khác, những cách thức khác có thể áp dụng.
Và trên cơ sở những quy chuẩn, điều kiện, tiêu chuẩn.
Và quy trình do Bộ Y tế ban hành và hướng dẫn.
Việc ban hành hướng dẫn này cũng là một không nhất thiết phải có.
Chỉ có một là cách thức.
Và doanh nghiệp tự xây dựng phương án.
Trên cơ sở là cùng với các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt là Sở Y tế ở địa phương và các trung tâm kiểm soát dịch bệnh.
Cùng phối hợp để đưa ra một phương án an toàn.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tránh để xảy ra tình trạng trồng chéo.
Nhiều đơn vị chức năng kiểm tra một doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Dịch bệnh COVID-19 có thể sẽ còn kéo dài.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần phát huy sự chủ động và linh hoạt trong mọi tình huống.
Để bám sát mục tiêu, vừa duy trì sản xuất, vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Vâng, hiện nay thì các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đề xuất triển khai thực hiện mô hình hai tại chỗ, một vùng xanh.
Theo đó thì công nhân sẽ sản xuất tại chỗ, ăn uống tại chỗ.
Nhưng ngủ ở vùng xanh là khu an toàn.
Doanh nghiệp áp dụng mô hình ba tại chỗ hiệu quả.
Thì sẽ vẫn tiếp tục duy trì để đảm bảo sản xuất.
Vào thời điểm này thì một số giải pháp phòng chống dịch.
Có thể gây ra những khó khăn cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, xong thì các ngành chức năng vẫn đang nỗ lực.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Để duy trì hoạt động, không để đứt gãy chuỗi sản xuất.
Và sớm hồi phục sau khi làn sóng dịch bệnh đi qua.
Thời gian tới, một số địa phương vẫn sẽ tiếp tục thực hiện.
Các biện pháp giãn cách xã hội để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Điều này sẽ tác động không nhỏ đến việc lưu thông.
Cung ứng và phân phối hàng hóa phục vụ sản xuất.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn này.
Cần sự vào cuộc thống nhất của các ban ngành và các địa phương. Không để đứt gãy trong việc.
Thông hàng hóa. Hàng hóa ở đây theo diện rộng chứ không phải chỉ có là các mặt hàng thiết yếu. Là bởi vì khi chúng ta ngắt quãng một cái.
Thì chắc chắn là dòng chảy của hàng hóa và hàng hóa như thế.
Nó bị cắt đứt như thế thì chắc chắn là.
Ảnh hưởng đến cái đứt gãy về sản xuất.
Như vậy ở đây chúng ta cần phải rất là linh hoạt.
Điểm thứ hai là giữa các địa phương phải duy trì được.
Cái giao lưu hàng hóa các địa phương khác nhau.
Mức độ dịch bệnh khác nhau.
Kiểm soát này là phải trên một nguyên tắc chung.
Là đảm bảo kiểm soát an toàn dịch bệnh.
Chúng tôi rất là mong muốn và thiết tha đề nghị.
Các địa phương là rất là chia sẻ với cái việc.
Mà chúng ta phải tập trung vào cái mục đích chính.
Và mục tiêu chính đó là chống dịch.
Nhưng chúng ta cũng vẫn phải thực hiện cái mục tiêu kép.
Và đề nghị chúng ta sẽ thực hiện đúng.
Theo các quy định của Chính phủ, của các bộ ngành có liên quan.
Đặc biệt là của Bộ Y tế và Bộ Giao thông vận tải.
Để có thể giúp cho cái việc lưu thông hàng hóa.
Được thông suốt để giúp cho cái việc cung ứng hàng hóa.
Thiết yếu cho người dân cũng như là sản xuất kinh doanh.
Nhất là về sản xuất công nghiệp và hoạt động xuất khẩu.
Được thông suốt.
Hiện nay, các gói hỗ trợ doanh nghiệp cũng đã được.
Chính phủ triển khai với nhiều nhóm giải pháp khác nhau.
Đây được xem là động lực thúc đẩy các doanh nghiệp.
Duy trì sản xuất.
Vì vậy, theo các chuyên gia, các ban ngành cần phải.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện chính sách, giảm thiểu.
Thủ tục hành chính và có những cách thức.
Linh hoạt để hỗ trợ doanh nghiệp.
Cái việc mà ban hành các chính sách, chế độ.
Thì chúng tôi cũng cho rằng nó cần phải được thực thi.
Một cách nhanh nhất nhưng cũng phải đương thực thi.
Một cách tương đối cụ thể và rõ ràng, dễ áp dụng.
Với các đối tượng được thụ hưởng.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng các cái doanh nghiệp.
Sẽ là cái người chủ động tiếp cận với các cái chính sách.
Miễn giảm mới của.
Chính phủ để từ đó chuẩn bị sẵn sàng các cái điều kiện.
Các cái thủ tục giấy tờ, từ đó nhanh chóng có thể được hưởng các cái ưu đãi.
Bắc Giang, địa phương vừa chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh covid mười chín.
Giờ đây đã nhanh chóng phục hồi sản xuất.
tại các khu công nghiệp một trăm linh doanh nghiệp chín mươi tám công nhân đã quay lại hoạt động sản xuất

Nhiều doanh nghiệp hoạt động với công suất cao hơn nhờ việc chú trọng và nhanh chóng giải quyết các vướng mắc cho doanh nghiệp.
Ban đầu trở lại sản xuất, chúng tôi đã gặp phải nhiều khó khăn như sắp xếp chỗ ăn, chỗ ở, phương tiện đi lại.
Xét nghiệm COVID-19 cho người lao động, kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên, dưới sự hỗ trợ nhiệt tình và tâm huyết của tỉnh Bắc Giang.
Công ty đã nhanh chóng khôi phục lại hoạt động sản xuất.
Chúng tôi nghĩ rằng trong tháng 8 sẽ đạt đủ công suất về lao động và đang có nhu cầu tuyển dụng thêm khoảng 20.000 lao động.
Có thể thấy, sự vào cuộc quyết liệt và quyết tâm cao của chính quyền địa phương cùng cộng đồng doanh nghiệp.
Đã tạo ra những thành quả tích cực được ghi nhận tại Bắc Giang vừa qua.
Cùng với sự đồng hành của chính phủ, các bộ ban ngành và các địa phương.
Trong việc xử lý các vướng mắc, khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Thời điểm này, cộng đồng doanh nghiệp cũng cần đồng lòng, thấu hiểu và chia sẻ để cùng vượt qua dịch bệnh, thực hiện thắng lợi mục tiêu kép. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh.
để cùng vượt qua dịch bệnh thực hiện thắng lợi mục tiêu kép